Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình đã thông báo một số hoạt động ngoại giao trong thời gian tới.
Và trả lời nhiều câu hỏi về các vấn đề phóng viên trong và ngoài nước quan tâm.
Trả lời phóng viên đề nghị Bộ Ngoại giao cho biết thêm thông tin về việc Việt Nam trúng cử Hội đồng chấp hành UNESCO nhiệm kỳ 2015-2019, ông Lê Hải Bình cho biết. Hội đồng chấp hành của Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc, gọi tắt là UNESCO, gồm 58 thành viên, là một trong những cơ quan điều hành rất quan trọng của UNESCO và chịu trách nhiệm hoạch định chính sách, xây dựng các kế hoạch ngắn hạn và trung hạn, xây dựng.
Các chương trình và ngân sách của UNESCO. Theo đó, rạng sáng ngày hôm nay, ngày 12 tháng 11 năm 2015 thì Việt Nam đã được tuyên bố trúng cử vào Hội đồng chấp hành UNESCO nhiệm kỳ 2000.

trả lời phóng viên đề nghị bộ ngoại giao cho biết
Trở thành thành viên của Hội đồng chấp hành UNESCO một lần nữa thì Việt Nam sẽ nỗ lực cùng với các thành viên khác.
Tham gia một cách chủ động, tích cực trong các quyết sách của UNESCO.
Qua đó thể hiện vai trò là thành viên tích cực của các tổ chức có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Đồng thời nâng cao vị thế và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Góp phần chủ động trên 5 lĩnh vực là giáo dục, khoa học tự nhiên, khoa học xã hội, văn hóa và thông tin truyền thông.
Trả lời phóng viên đề nghị Bộ Ngoại giao Việt Nam cho biết phản ứng và quan điểm.
Đối với lời phát biểu tại Singapore của Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho rằng.
Các đảo ở Biển Đông thuộc chủ quyền của Trung Quốc từ thời cổ xưa.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam nêu rõ.
Một lần nữa, Việt Nam khẳng định có đầy đủ cơ sở pháp lý và chứng cứ lịch sử.
Về chủ quyền không tranh cãi của mình đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Chúng tôi yêu cầu các bên tôn trọng chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Không có những lời nói và hành động làm phức tạp thêm tình hình ở Biển Đông.
Đóng góp tích cực cho hòa bình và ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về phản ứng của Bộ Ngoại giao trước thông tin.
Indonesia đang cân nhắc kiện Trung Quốc ra tòa hình sự quốc tế ICC liên quan đến vấn đề Biển Đông.
Ông Lê Hải Bình cho biết.
Trương nhất quán của Việt Nam là giải quyết mọi vấn đề ở Biển Đông bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển 1900.
Chúng tôi cho rằng là các quốc gia có quyền lựa chọn các biện pháp hòa bình.
Và phù hợp để giải quyết các tranh chấp quốc tế có liên quan đến mình.